Vâng thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế, dịch bệnh COVID-19 đã cơ bản được kiểm soát nhưng vẫn có diễn biến khó lường.
Bởi thời gian vừa qua thì rất đông người dân trở về địa phương từ các tỉnh thành phố đã nới lỏng giãn cách xã hội, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Và theo báo cáo của Bộ Y tế, cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 8 tháng 10.
Số ca mắc trong cộng đồng giảm 44,7% so với 2 tuần trước. Đến nay tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội đã kiểm soát được tình hình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, số ca nhiễm mới và tử vong đã giảm rõ rệt.
Tuy nhiên, Bộ Y tế đánh giá tình hình dịch bệnh trong nước vẫn còn nhiều diễn biến khó lường.
Nguy cơ dịch bệnh gia tăng và bùng phát trở lại có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất cứ khi nào.
Và nhất là thời gian qua đã có số lượng lớn người dân di chuyển về quê từ các địa phương nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo báo cáo sơ bộ từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tại 43 tỉnh thành phố đã ghi nhận khoảng 180.000 người trở về từ địa phương.
Trong đó thì có hơn 1.000 người xét nghiệm dương tính.
Trước kiến nghị khẩn thiết đề nghị tiêm vaccine phòng covid 19 cho trẻ em của nhiều cử tri của ngành y tế.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cho biết, Bộ Y tế đang xây dựng hướng dẫn dự kiến vào tháng 10.
Bắt đầu tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, sau đó sẽ mở rộng ra các nhóm tuổi thấp hơn.
Việt Nam có khoảng 25 triệu trẻ em, trong đó thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 1,8 triệu trẻ.
Từ 5 đến 18 tuổi. Qua báo cáo sơ bộ, có khoảng 20.000 trẻ em đã mắc COVID-19 điều trị.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh. Mặc dù mức độ nguy hiểm của trẻ em nhẹ hơn so với.
Người lớn, nhưng dịch Covid-19 vẫn gây nguy cơ lớn với các trẻ béo phì có bệnh nền.
Trong khi đó, nguồn vaccine từ nay đến cuối năm không thiếu, dự kiến về tối thiểu 120 triệu liều.
Cho đến nay Việt Nam đã phân bổ 56 triệu liều vaccine COVID-19. Tính đến ngày 8 tháng 10.
Cả nước đã tiêm được khoảng 51,4 triệu liều vaccine covid mười chín, trong đó khoảng 23,8 triệu người.
Đã tiêm một liều vaccine và 13,8 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine. Tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine.
Là 52,3% dân số từ 18 tuổi trở lên. Dự tính trong năm nay, Việt Nam sẽ tiêm phủ một mũi vaccine.
Cho hơn 70% dân số trên 18 tuổi. Vâng, thưa quý vị.
Dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng không nhỏ đến mọi mặt đời sống.
Trong đó thì hoạt động tiếp nhận máu cũng chịu tác động không nhỏ và để góp phần duy trì lượng máu.
Tại các cơ sở y tế, đồng thời kịp thời giúp đỡ những trường hợp khẩn cấp. Đoàn thanh niên công an.
Thành phố Hà Nội đã thành lập câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện. Đây cũng là một trong.
Những hoạt động hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt, lực lượng công an thủ đô lá chắn phòng chống dịch.
Covid mười chín, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thành phố, chung sức vì cộng đồng.
2 tháng trước, bà Lê Thị Hà, 72 tuổi, bị tai nạn giao thông nghiêm trọng, nhập viện điều trị tại.
Khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Việt Đức. Ngày 22 tháng 9, bà Hà phải mổ lần thứ hai, tuy nhiên.
Trữ lượng máu của Bệnh viện Việt Đức không còn đủ. Nhận được thông tin, ngay chiều cùng ngày, đoàn.
Thanh niên Công an thành phố Hà Nội đã liên hệ tới bệnh viện hiến máu cho bà Lê Thị Hà kịp thời.
Tiến hành ca mổ. Đây chỉ là một trong nhiều trường hợp đã được giúp đỡ bởi câu lạc bộ phản ứng nhanh.
Hiến máu tình nguyện thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Việc thành lập câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện của tuổi trẻ thủ đô thì cũng đã đánh dấu.
Một cái bước phát triển mới của phong trào hiến máu tình nguyện trong toàn công thành phố với cái kỳ vọng.
Của chúng tôi đó là không chỉ cùng với cộng đồng để lan tỏa những cái giá trị nhân văn tích cực mà còn muốn.
Thể hiện cái thông điệp mạnh mẽ của lực lượng công an thành phố, đó là tinh thần tận tụy, hết lòng.
Phục vụ nhân dân.
Đây là lần thứ ba Trung úy Lương Thị Thu tham gia hiến máu, nhận thấy trong thời điểm dịch bệnh, lượng máu.
Khan hiếm, Trung úy Lương Thị Thu cùng các đồng chí đồng đội đã đăng ký trở thành thành viên của câu.
Lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện được triển khai từ tháng 6 năm 2021 với 65 câu lạc bộ.
Trực thuộc cấp cơ sở và hơn 5.600 thành viên. Câu lạc bộ đã tổ chức huy động nhiều lượt đoàn viên.
Thanh niên, cán bộ chiến sĩ đến trực tiếp cơ sở y tế hiến máu hỗ trợ những bệnh nhân đang trong tình.
Trạng nguy hiểm đối với tính mạng. Mình cảm thấy rằng rất vui vì mình có thể giúp góp một cái phần nhỏ.
Bé của mình để cứu giúp được những người bệnh nhân đang cần máu. Thực ra là mình cũng muốn chia sẻ.
Cái hành động của mình và để cho tất cả mọi người có thể tham gia cùng và đều chia sẻ cái giọt máu.
Với lời nhắn gửi, nhân dân hay các trường hợp trong lực lượng công an nhân dân khi phải cấp.
Cứu tại các bệnh viện ở Hà Nội gặp khó khăn về nguồn máu có thể liên hệ với thanh niên công an thủ.
Đô qua fanpage Tuổi trẻ Công an Thủ đô để được hỗ trợ kịp thời nhất. Đã có nhiều bệnh nhân vượt qua.
Cơn hoạn nạn bởi những giọt máu đào đến từ các cán bộ chiến sĩ và trên hết là từ tinh thần sung.
Kích, tình nguyện của tuổi trẻ công an nhân dân. Cái lực lượng người hiến máu dự bị hoặc là câu lạc bộ hiến máu phản ứng nhanh ấy, rất quan.
Trọng bởi vì khi mà những bệnh nhân đang cần cấp cứu mà chúng ta không có lượng máu dự trữ thì có.
Thể huy động lực lượng này tham gia hiến máu trong tình trạng khẩn cấp, đặc biệt là đối với những thành phố.
Lớn thì những câu lạc bộ này phải có cái mô hình hoạt động như là những người hiến máu thường xuyên, là nguồn máu.
Sống dự trữ sẵn và có thể được xét nghiệm các nhóm máu sâu hơn. Tôi nghĩ rằng cái ra mắt.
Cái câu lạc bộ phản ứng nhanh của Công an Hà Nội đây là một cái rất là kịp thời và đáp ứng được cái nhu cầu của máu.
Trong thời điểm dịch Covid-19 đang có những diễn biến rất phức tạp như hiện.
Nay thì phong trào hiến máu của lực lượng công an càng thêm ý nghĩa, góp phần chia sẻ những khó khăn.
Của người bệnh, đồng thời khơi dậy truyền thống tình yêu thương con người trong lòng mỗi cán bộ chiến sĩ.
Và đoàn viên thanh niên công an đối với cộng đồng. Chương trình An ninh ngày mới tiếp tục với thông.
Tin khác liên quan đến vụ việc một.
Nhóm người đã tấn công lực lượng làm nhiệm vụ tại một con hẻm đang bị phong tỏa để phòng chống dịch.
Bệnh thuộc phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang gây xôn xao dư luận. Vào ngày hôm.
Qua cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã bắt tạm giam 7 đối tượng về tội chống.
Người thi hành công vụ sau khi các đối tượng này đã hoàn thành cách ly và điều trị khỏi bệnh covid 19.
Các đối tượng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Tuấn Hoài, Danh Phú, Danh Tỷ, Nguyễn Văn An.
Lý Hưng, Lý Hùng Thanh và Danh Thị Ngọc Thạnh cùng chú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Và theo kết quả điều tra vào tối ngày 18 tháng 9, sau khi tụ tập uống rượu say thì Hoài đi bộ ra.
Chốt trực khu phong tỏa đầu hẻm số 77 đường Huỳnh Mẫn Đạt, phường Vĩnh Lạc, rồi có lời lẽ xúc phạm.
Hăm dọa đối với lực lượng trực chốt tại đây. Do thấy đối tượng đã say nên lực lượng trực chốt yêu cầu.
Đi về nhà nhưng Hoài tiếp tục tự ý đi ra khỏi khu vực phong tỏa, hăm dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Đã bị một cán bộ công an giữ hoài lại. Các đối tượng còn lại thấy vậy liền xông ra ngăn cản, chửi bới.
Gây mất an ninh trật tự. Nhận được tin báo, công an phường Vĩnh Lạc đã cử lực lượng xuống hiện trường.
Mời các đối tượng này về trụ sở để làm việc. Tuy nhiên, các đối tượng đã không chấp hành mà còn dùng.
Cây và đá tấn công lực lượng công an. Sau đó tất cả đều bị khống chế bắt giữ. Qua xét nghiệm nhanh.
Một trong 7 đối tượng đã dương tính với SARS-CoV-2 nên cơ quan chức năng đã đưa đối tượng đi điều trị.
Và cách ly tập trung đối với các đối tượng còn lại theo đúng quy định.
Còn tại Hải Dương, Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đang xác minh và làm rõ hành vi của 5 trường hợp.
Chống đối, lăng mạ, xúc phạm lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Cụ thể vào hồi 15 h 30 phút ngày 7 tháng 10, xe ô tô mang biển kiểm soát 12A 01808 do Lương Kỳ Anh sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Tri Lăng, tỉnh Lạng Sơn, điều khiển chở theo 5 người khác qua chốt kiểm dịch.
Xã Vĩnh Hưng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Tại đây, tổ công tác làm nhiệm vụ đề nghị 6 người xuất trình giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm sars cov hai.
Bằng phương pháp PCR. Trong các trường hợp trên, chỉ có một hành khách trên xe đủ điều kiện qua chốt.
Dù đã được tuyên truyền và giải thích kỹ nhưng 5 người không đủ điều kiện qua chốt không những không chấp hành.
Mà còn có hành vi chống đối, lăng mạ, xúc phạm lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Vụ việc đã làm ủn tắc giao thông và ảnh hưởng tới hoạt động kiểm soát người và phương tiện tại khu vực chốt.
Ngay sau đó, công an huyện Bình Giang đã phối hợp với lực lượng tại chốt đưa 5 trường hợp trên.
Về trụ sở công an huyện để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cho vay lãi nặng và đánh bạc, hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1994.
Trú tại thành phố Tây Ninh và Phạm Văn Luận sinh năm 1988, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Đã bị công an phường 2 thành phố Tây Ninh xử phạt vi phạm hành chính hơn 20 triệu đồng.
Trước đó vào lúc 17 h ngày 26 tháng 9 trên đường 30 tháng 4 thuộc khu phố 4 phường 2 thành phố Tây Ninh.
Lực lượng công an thành phố Tây Ninh phát hiện hai đối tượng Luận và Hiệp đang điều khiển xe mô tô.
Để đi thu tiền cho vay lãi nặng nên đã yêu cầu về cơ quan công an để làm việc.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận đều từ Ninh Bình vào Tây Ninh khoảng gần một năm nay.
Sau đó tổ chức cho một số người dân trên địa bàn thành phố Tây Ninh vay tiền.
Với lãi suất là 150% trong một năm và tham gia đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá và ghi số đề.
Công an phường 2 thành phố Tây Ninh đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính của Ủy ban nhân dân thành phố Tây Ninh.
Đối với Hiệp số tiền là 10 triệu đồng về hành vi cho vay lãi nặng.
Xử phạt đối với Luận số tiền là 11 triệu 500 nghìn đồng về hành vi cho vay lãi nặng và đánh bạc.

đối với hiệp số tiền là mười triệu đồng về hành vi cho vay lãnh nặng và đánh bạc
công an phường hai thành phố tây ninh đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính của ubnd tp tây ninh

công an phường hai thành phố tây ninh đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính của ubnd tp tây ninh
Đối với bốn người Trung Quốc trên, Dương thỏa thuận số tiền là 13 triệu đồng khi đưa đến địa phận tỉnh Đồng Nai. Hiện nay tình hình dịch Covid-19 tại Bình Thuận nói riêng và cả nước nói.

đối với hiệp số tiền là mười triệu đồng về hành vi cho vay lãnh nặng và đánh bạc
công an phường hai thành phố tây ninh đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính của ubnd tp tây ninh
đối với hiệp số tiền là mười triệu đồng về hành vi cho vay lãnh nặng và đánh bạc

công an phường hai thành phố tây ninh đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính của ubnd tp tây ninh

công an phường hai thành phố tây ninh đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính của ubnd tp tây ninh
đối với hiệp số tiền là mười triệu đồng về hành vi cho vay lãnh nặng và đánh bạc
công an phường hai thành phố tây ninh đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính của ubnd tp tây ninh

Đại Việt Lê Triều Phật Bảo vừa trở thành sự kiện triển lãm đầu tiên khởi động lại tại thành phố Hồ Chí Minh khi vừa nới lỏng giãn cách xã hội.
Không gian lần này cũng mang đến cơ hội hiếm hoi cho giới nghiên cứu văn hóa, nghiên cứu lịch sử tiếp cận với hiện vật quý.
Và gần như nguyên vẹn thể hiện tinh hoa điêu khắc sơn thếp của các nghệ nhân thời hậu Lê.
Hơn 10 năm qua, trong quá trình học tập và nghiên cứu văn hóa tôn giáo tại Mỹ.
Anh Nguyễn Ngọc Minh Trí đã dày công sưu tầm mua lại cổ vật tượng Phật Việt Nam các thời kỳ.
Nghệ thuật. Tuy nhiên, đánh giá về tính thẩm mỹ, độ nguyên vẹn của các tác phẩm này đạt đỉnh cao.
Của thời Hậu Lê, kéo dài từ thời Lê Mạc đến Lê Trung Hưng.
Minh Trí đã tổng hợp hơn 50 tác phẩm để giới thiệu trong triển lãm Đại Việt Lê Triệu Phật Bảo.
Cổ vật quý và hiếm hoi được giới mộ điệu nghệ thuật quan tâm lần này là bức tượng Đức Phật có râu.
Trong văn hóa tạo tượng của mình thì hình tướng Đức Phật có râu rất ít.
Mặc dù hình tướng Đức Phật có râu ở Nhật Bản, Hàn Quốc hay là những cái văn hóa cổ như Ấn Độ.
Những tượng cổ Trung Quốc cũng Đức Phật cũng có râu, tại Ngài là một người đàn ông, Ngài là một vị trượng phu.
Cho nên việc này có râu là rất là tự nhiên. Nhưng mà mình thấy là trong các tượng Phật bây giờ tạo là.
Mất đi cái hình tướng đó của Đức Phật. Thì cái tượng Phật có râu mà bên em được thấy lần đầu tiên là.
Ở chùa Vĩnh Nghiêm, thôn Đức La. Thì khi tụi em sưu tầm thì tình cờ tìm được ở.
Trung Quốc có ba pho tượng của Việt Nam mình có râu thì mình thỉnh về lại.
Để tránh dư luận không đáng có về nguồn gốc, các bức tượng trong khuôn khổ Đại Việt Lê Triều Phật Bảo.
Đều chuẩn bị những tài liệu về xuất xứ, quá trình viễn dương từ những đơn vị đấu giá tại Mỹ và Trung Quốc.
Còn các tác phẩm thương lượng trưng bày từ các nhà sưu tầm cá nhân cũng được sắp đặt kèm theo thông tin lịch sử.
Khách tham quan bên cạnh chiêm ngưỡng hình thức còn được hướng dẫn cách nhận biết phần hồn và tướng diện.
Của tượng nguyên bản tạo tác từ nghệ nhân xưa. Còn mình mua từ những nhà sưu tầm.
Thì đương nhiên là sẽ không có giấy tờ, nhưng Phạm Nghiêm Trai mở ra từ trước tới giờ là mình muốn là đưa cho người ta.
Tất cả mọi người được cái kiến thức để có thể nhận biết được cổ vật, có thể nhìn thấy một cổ vật họ có thể phân biệt được.
Đồ thật, đồ giả. Điều kiện thời gian tham quan có hạn thì mình không trình bày hết được những cái này.
Nhưng mà mình sẽ giúp khách có một cái tổng quan nhìn về những cái dáng để biết được tượng đó là tượng Việt Nam.
Tượng của nước.
Nào và trong thời kỳ nào.
Triển lãm Đại Việt Lê Triều Phật Bảo đang được mở cửa tại không gian Phạm Nghiêm Trai, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ nay đến đầu tháng 11. Dù không thu phí, song khách tham quan vẫn cần đăng ký suất trước khi đến địa điểm.
Để ban tổ chức quản lý được số lượng khách theo quy định phòng chống dịch Covid-19 trong trạng thái bình thường mới.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Thủ tướng yêu cầu giao thông thống nhất trên toàn quốc, không cắt cứ chia cắt.
Câu chuyện về người chiến sĩ công an ưu tú mang công sức tình yêu của mình để xây dựng thủ đô Hà Nội bình yên và ngày càng phát triển.
Chương trình An ninh ngày mới tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp trực tuyến toàn quốc của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào ngày hôm qua.
Thủ tướng nêu rõ một số việc nổi lên trong 2 tuần vừa qua đó là việc người dân trở về quê và từ quê quay trở lại.
Vận tải lưu thông hàng hóa còn ách tắc, ứng dụng công nghệ còn trục trặc.
Việc chăm lo đời sống cho nhân dân vẫn còn sót lọt một số đối tượng, đồng thời bắt đầu phục hồi sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng giao phó Phó Thủ tướng Lê Văn Thành quyết liệt chỉ đạo để việc lưu thông và giao thông vận tải thực hiện thống nhất trên toàn quốc, cả hàng không, đường sắt, đường thủy và đường bộ.
Các địa phương theo điều tiết chung, không ban hành giấy phép con, không cát cứ, không chia cắt.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có văn bản gửi các tỉnh thành và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành về việc tạo điều kiện cho người dân di chuyển trong trường hợp cấp thiết.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã có công văn hướng dẫn người dân đăng ký hỗ trợ di chuyển trong trường hợp cần thiết.
Việc đăng ký được thực hiện trên cổng thông tin điện tử của Sở Giao thông Vận tải tại địa chỉ http://thongtinsgtvt.thphohciminh.gov.vn.
gạch chéo dịch vụ công gạch chéo đăng ký di chuyển.
Trường hợp đơn được chấp thuận sẽ nhận được file.
Fpdf của giấy đề nghị hỗ trợ di chuyển trong trường hợp cấp thiết có mã qr.
Mã qr này nhằm phục vụ cơ quan chức năng kiểm tra.
Khi quét mã qr sẽ nhận được các thông tin chi tiết của người dân đã đăng ký di chuyển.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị công an các tỉnh thành phố và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo lực lượng chức năng tại địa phương tạo điều kiện thuận lợi cho người dân có giấy đề nghị hỗ trợ di chuyển trong trường hợp cấp thiết.
Đồng thời phối hợp kiểm soát đảm bảo đúng đối tượng di chuyển và hướng dẫn người dân thực hiện công tác phòng chống dịch theo quy định.
Thành phố Hà Nội thống nhất từ ngày hôm nay ngày 10 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10 tổ chức khai thác đường bay giữa Hà Nội thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội Đà Nẵng.
Với tần suất một chuyến trên ngày, chở khách hai chiều và ngồi giãn cách 50% công suất, tạm thời chưa khai thác các đường bay từ các địa phương khác đến Hà Nội.
Với sự thống nhất của Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải đã điều chỉnh lại kế hoạch mở 19 đường bay nội địa từ ngày 10 tháng 10.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines ngay sau đó đã công bố nối lại 14 đường bay hai chiều từ ngày hôm nay ngày 10 tháng 10, gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Vinh, Nghệ An, Thanh Hóa, Quy Nhơn, Bình Định, Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Đồng Hới, Quảng Bình.
Nha Trang Khánh Hòa, Tuy Hòa Phú Yên.
Phú Quốc Kiên Giang, giữa Thanh Hóa và Đà Lạt.
Vietjet cũng công bố mở lại 15 đường bay đón khách trên những chuyến bay xanh an toàn.
Còn với hãng Bamboo Airways, 12 chặng bay nội địa cũng sẽ được khai thác trong giai đoạn thí điểm đầu tiên của Bộ Giao thông Vận tải bắt đầu từ ngày hôm nay đến ngày 20 tháng 10.
Với đường sắt, UBND tp Hà Nội vẫn đề nghị tạm dừng đón trả khách tại ga Hà Nội.
Nỗi lo về dịch bệnh tạm thời đã lắng xuống, thế nhưng nỗi lo về nguồn nước sinh hoạt thì vẫn đang hiện.
Hữu đối với cư dân tại khu đô thị Pháp Vân Tứ Hiệp, Hà Nội, bởi gần một tháng qua hàng trăm hộ dân tại đây đang phải dùng nguồn nước không đảm bảo.
Gần một tháng qua, nhiều thời điểm nguồn nước sinh hoạt người dân sử dụng trong tình trạng khi thì vàng đục, khi thì lắng cặn đen ngòm, thậm chí có khi xuất hiện cả những sinh vật lạ.
Dân rất là lo lắng, dân không yên tâm, tất nhất là những nhà có các cháu bé.
Tất cả mọi người đều lo lắng chứ không phải tại vì sống ở trong đây mà một cái nguồn nước nó không được sạch lắm thì mọi người lo.
Nên là bắt buộc là phải có kiến nghị với cấp trên là nghiên cứu như thế nào để giúp chúng tôi có các cái nguồn nước sạch.
Chúng tôi rất là hoang mang và lo lắng, đã cũng có những ý định là phải bán nhà và chuyển nhà, không dám ở đây nữa vì nguồn nước không đảm bảo.
Bây giờ là những đứa trẻ là vô cùng tội nghiệp vì các cháu rất nhỏ, các cháu không ý thức được cái việc ăn uống như thế nào.
Nên người lớn chúng tôi phải chủ động, phải mua nước sạch và phải hướng dẫn con mình sử dụng nước như thế nào để tắm giặt cho nó sạch đảm bảo nhất.
Hiện nay cái chi phí mua nước sạch nó rất là đắt, nước tinh khiết phải để nấu nướng, nấu ăn.
Chiếc khẩu trang, ngoài công dụng thông thường thì còn được anh Sơn sử dụng để ngăn những chất bẩn từ nguồn nước sinh hoạt hàng ngày như thế này.
Chúng tôi đã lưu lại ở đây rồi, lưu lại một số.
Tức là hàng ngày chúng tôi phải thay cái lọc. Đó, và đây là những cái bằng chứng.
Đây, trong mỗi một ngày.
Nó như thế này.
Đấy, chúng tôi đã lưu đây.
Một ngày đấy, đây là một ngày.
Đáng sợ, thực sự đáng sợ.
Thực sự lo cho sức khỏe.
Qua kiểm tra, phía doanh nghiệp cung cấp nước sạch và người dân đã phát hiện sự cố vỡ đường ống cấp nước gần khu vực trung cư.
Sau khi tiến hành thau rửa các bể chứa, kết quả xét nghiệm vào ngày 24 tháng 9 do công ty dịch vụ nhà ở và khu đô thị lấy mẫu đều đạt tiêu chuẩn.
Vì vậy, trong văn bản trả lời cư dân vào ngày 5 tháng 10.
Phía doanh nghiệp khẳng định nước cung cấp tới bể chứa của trung cư là sạch theo quy định hiện hành.
Chúng tôi chưa tin tưởng.
Chúng tôi mong muốn là hiện nay là có sự kiểm tra độc lập.
Đặc biệt là có sự vào cuộc của cơ quan chức năng đứng ra trực tiếp lấy mẫu và cùng với người dân đi xét nghiệm để đảm bảo.
Xí nghiệp nước đưa cái kết quả là đều đẹp hết như thế này.
Xong rồi trả lời một cái văn bản với dân và với phường, với cơ quan chính quyền trong địa bàn đây là nước của chúng tôi đã đảm bảo.
Và khẳng định rằng là nước này là do đường ống của tòa nhà.
thì tôi cũng không thể chấp nhận bởi vì như thế này nè
Cái chính là bây giờ bên anh là bên cung cấp dịch vụ, chúng tôi là bên mua bỏ tiền ra.
Làm thế nào để mình cùng nhau phối hợp để tìm ra cái nguồn nước nó đảm bảo nhất cho dân.
Chứ còn không thể đổ lỗi cho là tòa nhà không thay, chưa thay đường ống được.
Bởi vì sao? N20 bên này người ta đã thay đường ống rồi.
Nhưng tại sao mà vừa rồi xảy ra run là do đường ống vỡ thì không nói.
Nhưng tiếp theo những ngày này nước vẫn vàng, người ta vẫn đưa lên.
Thì không thể nói là lý do một bên nhà tôi được.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng nước sinh hoạt không bảo đảm vẫn đang là cuộc tranh cãi.
Trong khi chờ sự vào cuộc của cơ quan chức năng thì gần một tháng qua.
Người dân tại đây vẫn đang khát nước sạch để dùng.
Giống như nắng hạn chờ mưa rào.
Thưa quý vị, sau khi tiếp nhận thông tin và ghi nhận thực tế từ các hộ dân.
Chúng tôi đã đến đơn vị cung cấp nước sạch cho khu đô thị Pháp Vân Tứ Hiệp.
Tuy nhiên vẫn chưa làm việc được với đơn vị này.
Và điều người dân mong muốn nhất lúc này.
Chính là giải quyết nhanh chóng, hợp lý và sớm được sử dụng nước sạch theo đúng nghĩa của nó.
Thì ngành du lịch nói chung, các doanh nghiệp lữ hành Hà Nội nói riêng.
Đang kỳ vọng vào thị trường khách nội địa.
Vì vậy, các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực này đang xây dựng kế hoạch.
Chuẩn bị các phương án chuẩn bị cho việc đón khách trở lại.
Ghi nhận tại một số khu điểm di tích văn hóa lịch sử trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Trong thời gian phải tạm thời đóng cửa vì dịch bệnh tại Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Các cán bộ tại đây vẫn tiếp tục những công việc thường ngày.
Kiểm tra, giả soát lại toàn bộ di tích trong khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Đa dạng hóa các phương thức tiếp cận công chúng.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ trong thuyết minh hướng dẫn tham quan.
Tất cả là để chuẩn bị cho kế hoạch mở cửa trở lại đón khách khi điều kiện cho phép.
Chúng tôi thì tới đây cũng đã có một số những.
Kế hoạch để hoàn thiện, tiếp tục hoàn thiện và mở cửa trở lại.
Khi mà dịch Covid đã ổn định.
Thế thì trước hết là chúng tôi sẽ chỉnh trang.
Bổ sung một số những hệ thống trang trí ánh sáng.
Chúng tôi cũng hướng tới một cái yêu cầu là một cái tour phải hấp dẫn.
Và trước hết là phải an toàn, an toàn trong phòng chống dịch bệnh.
Và nó sẽ đi theo cái hướng là những cái.
Đoàn tour rất là linh hoạt, rất là gọn gàng.
Để chuẩn bị tốt nhất cho việc khởi động lại hoạt động đón và phục vụ khách du lịch.
Sở Du lịch Hà Nội cũng đã đề nghị các tổ chức cá nhân quản lý khu điểm tham quan.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ du lịch trên địa bàn thành phố.
Thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Gắn với xây dựng và tuyên truyền điểm đến an toàn cho du khách.
Riêng với ban quản lý Hồ Hoàn Kiếm và phố cổ Hà Nội, thời gian qua.
Đơn vị này cũng đã bắt tay vào thực hiện quảng bá, kích cầu du lịch trên nền tảng số.
Chúng tôi cũng có những cái đang dự kiến phối hợp với cả một số những các đơn vị.
Về lữ hành để giới thiệu về những cái hình thức là trải nghiệm trực tuyến.
MC sẽ dẫn đến những cái điểm để cho mọi người có thể là trong cái thời gian chống dịch.
Cũng như là trong thời gian mà khi có mở cửa hạn chế cái số lượng người ra vào.
Thì mọi người vẫn có thể tham gia qua được những cái.
Trang web hoặc những cái mạng xã hội mà chúng tôi đã có những cái thông tin ở trên đó.
Theo Sở Du lịch Hà Nội, để cụ thể hóa nội dung kế hoạch phục hồi sẽ tập trung vào ba nhóm giải pháp.
Xây dựng điểm đến an toàn và sáng tạo, ứng dụng khoa học công nghệ làm đa dạng các sản phẩm mới.
Phục vụ thu hút khách du lịch nội địa, tổ chức các hoạt động sự kiện chuyển đổi số ngành du lịch.
Tăng cường kiểm tra, giám sát đảm bảo an toàn cho du khách và cơ sở du lịch.
Đặc biệt, sở sẽ phối hợp với các ngành liên quan tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố.
Xây dựng bộ tiêu chí hướng dẫn an toàn đối với các đơn vị cơ sở lưu trú.
Khu điểm du lịch lữ hành, vận chuyển dịch vụ du lịch trong tình hình mới.
Dựa trên cái tình hình thực tế hiện nay thì cùng với cái việc tổng hợp các cái dự báo về xu hướng phục.
Hồi du lịch của các tổ chức, các chuyên gia trong nước và quốc tế thì Sở Du lịch Hà Nội cũng đã.
Xây dựng xong cái kế hoạch phục hồi phát triển du lịch ở thủ đô Hà Nội gắn với cái công tác phòng.
Chống dịch trong quý 4 năm 2021 và định hướng cho năm 2022. Ngành du lịch cũng kỳ vọng dịch bệnh.
Tiếp tục được kiểm soát tốt trong thời gian tới, các hoạt động kinh tế xã hội được phục hồi trong.
Trạng thái bình thường mới. Lúc đó, ngành du lịch thủ đô tái khởi động trở lại.
Xóa tình trạng đóng băng kéo dài trong thời gian vừa qua, vừa để phục vụ nhu cầu tham quan nghỉ.
Dưỡng của du khách, vừa mang lại nguồn thu cho ngành kinh tế tổng hợp vốn đã chịu ảnh hưởng nặng nề bởi.
Covid-19. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày 10 tháng 10, ngày giải phóng thủ đô Hà Nội.
Đã có đi qua những mốc son trói lọi.
Nhưng mà dù là đã là quá khứ thì hiện tại hay tương lai, những công dân sống, học tập và làm việc tại thủ đô.
Cũng coi nơi đây như một phần máu thịt của mình. Vâng, tình yêu đó đã tạo nên những công dân ưu tú.
Và họ là những người đang ngày đêm miệt mài cống hiến thầm lặng vì sự phát triển của thủ đô Hà Nội.
Và sau đây là một câu chuyện về một công dân ưu tú như thế.
Tôi là Lê Minh Hải, hiện nay đang là đội trưởng đội phòng ngừa, đấu tranh và hướng dẫn điều tra trọng án. Phòng.
Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội có chức năng nhiệm vụ là tổ chức điều tra các vụ trọng án.
Các vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thành phố. Sau khi tốt nghiệp Học viện Cảnh sát.
Volgograd, chàng sinh viên trẻ nhiều hoài bão khi ấy về công tác tại đội phòng ngừa đấu tranh và hướng dẫn điều tra trọng án Công an thành phố Hà Nội.

Đối với Trung tá Hải, tình yêu Hà Nội đã giúp anh vượt qua mọi thử thách.
Các cái giai đoạn phát triển trưởng thành của tôi đều gắn với thủ đô.
Và cái đấy cũng là một cái động lực để chúng tôi luôn nỗ lực, cố gắng và cống hiến trong công việc.
Thực hiện.
Tổ chức thực hiện tốt các cái nhiệm vụ được cấp trên giao phó.
Từ năm 2015 đến nay, Trung tá Lê Minh Hải đã trực tiếp chỉ đạo cán bộ, chiến sĩ đội phòng ngừa đấu tranh và hướng dẫn điều tra trọng án.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an thành phố, công an quận, huyện, thị xã điều tra 462 vụ án hình sự.
Trong đó có 21 vụ án giết người cướp tài sản, 152 vụ án giết người.
Với những cống hiến âm thầm vì sự bình yên của Hà Nội, đó cũng là lý do.
Để anh được góp mặt trong danh sách 9 công dân ưu tú thủ đô năm 2022.
Khi được đề cử vào cái danh hiệu công dân thủ đô ưu tú 2021, thực sự là xúc động.
Đó là cái niềm vinh dự, tự hào của cá nhân và đồng thời cũng là cái sự ghi nhận, đánh giá của các đồng chí lãnh đạo thành phố.
Đối với cái kết quả của cả tập thể đội điều tra trọng án nói riêng và của phòng cảnh sát hình sự nói chung.
Trong cả một quá trình đấu tranh phòng chống tội phạm để đảm bảo sự bình yên cho người dân trên địa bàn thủ đô.
Đối với đồng chí, đồng đội, Trung tá Lê Minh Hải đã trở thành chỗ dựa tinh thần vững chắc cho các anh em cán bộ trong đơn vị.
Trong đời sống hàng ngày với các anh em đồng chí đồng đội thì có những cái tính từ gì để miêu tả về con người anh Hải?
Đồng chí Hải là người hòa đồng, quan tâm.
Chí Hải đội trưởng là người có trách nhiệm rất là gần gũi.
Và điều đáng ghi nhận nhất đó là đồng chí đã.
Là một cái tập thể rất đoàn kết, tiếp bước truyền thống của những lớp thế hệ đàn anh đi trước.
Dù bận rộn, nhưng trong trái tim người chiến sĩ công an ấy.
Luôn có một góc nhỏ để dành cho thủ đô trong mỗi chuyến công tác dài xa thành phố.
Chúng tôi cũng rất hay phải đi công tác, đi tỉnh ngoài.
Để phục vụ cho cái việc xác minh truy bắt đối tượng.
Cũng có thời gian cũng rất là dài.
Cái thời gian đấy có khiến cho mình cảm thấy nhớ Hà Nội?
Chúng ta đi đâu ra khỏi Hà Nội chúng ta phải nhớ về Hà Nội.
Tình yêu Hà Nội là vậy.
Không cần phô trương, chỉ cần luôn mang cho mình một nỗi nhớ, một chút hy sinh.
Dù là âm thầm thôi, nhưng sẽ tạo nên một công dân ưu tú.
Và những công dân ưu tú như thế chắc chắn sẽ làm nên một thành phố ưu tú.
Những công dân ưu tú như Trung tá Lê Minh Hải, đội trưởng đội phòng ngừa đấu tranh.
Và hướng dẫn điều tra trọng án, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật.
Tự xã hội công an thành phố đã trở thành một phần của Hà Nội.
Đang từng ngày đóng góp công sức tình yêu của mình để xây dựng thành phố bình yên và ngày càng phát triển hơn nữa.
Và đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.